Những ngày gần đây, tình hình nắng nóng gay gắt kéo dài diễn ra ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Đã khiến cho cuộc sống của người dân gặp khó khăn.
Trong khi nắng nóng như vậy, nhưng vấn đề còn nóng hơn, gây bức xúc hơn.
Lại là việc tiền điện tăng vọt trong những tháng cao điểm nắng nóng.
Có hộ gia đình ở Quảng Ninh tiền điện tăng vọt lên đến gần 90 triệu đồng.
Sau khi kiểm tra lại thì chỉ có 360.000 đồng.
Hóa đơn tiền điện bị ghi nhầm tăng tới vài chục lần. Đây là lý giải của ngành điện.
Tuy nhiên, việc ghi nhầm chỉ xảy ra ở chiều tăng mà không nhầm ở chiều giảm.
Ngay sau khi báo chí phản ánh về các trường hợp ghi sai chỉ số công tơ điện tại nhiều địa phương.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã có chỉ đạo các công ty thành viên thiết lập các nấc kiểm tra.
Kiểm soát trong quy trình xác nhận số liệu, chỉ số công tơ, lập hóa đơn tiền điện.
Phúc tra và công tác dịch vụ khách hàng từ ngày 1 tháng 7.
Thế nhưng, người dân vẫn đang lo ngại về vấn đề minh bạch.
Khi EVN vừa là đơn vị ghi chỉ số và cũng vừa là đơn vị kiểm tra.
Nhà có 5 người, thời gian qua gia đình bà Thơm không thay đổi cách sử dụng điện.
Thế nhưng tiền điện tháng 5 lại tăng lên 1,1 triệu đồng, chỉ số công tơ từ 700 lên hơn 1.000 số.
Tiền điện vụt tăng trong khi mọi sinh hoạt không thay đổi.
Thậm chí gia đình còn được giảm hơn 60.000 đồng tiền hỗ trợ tiền điện vì dịch covid mười chín.
trước là một chín triệu rồi
Tháng sau mà hỗ trợ Covid nữa thì nó lại lên 3 triệu 2. Thế thì tôi chẳng hiểu như thế nào cả.
Trong những ngày qua, hàng chục nghìn người dân bức xúc vì tiền điện tháng 4, tháng 5 tăng vọt.
Thậm chí có gia đình ở Quảng Bình bị áp mức 58 triệu đồng.
Hay một hộ gia đình ở tỉnh Quảng Ninh, tiền điện tăng vọt lên gần 90 triệu đồng.
Sau khi kiểm tra lại chỉ có 360.000 đồng.
Càng khiến nhiều người dân nghi ngờ tính chính xác của việc ghi số điện của EVN.
Minh bạch giá điện đấy là điều đương nhiên.
Đấy là một yêu cầu cơ bản của một nước văn minh.
Và bất kỳ một thể chế nào, bất kỳ một nước nào đều yêu cầu minh bạch.
Không phải chỉ mỗi giá điện mà tất cả mọi thứ.
Vì vậy minh bạch trong cả về vấn đề về minh bạch và rõ ràng.
Các chuyên gia khẳng định nghi ngờ của người dân là hoàn toàn có cơ sở.
Khi hiện nay, việc ghi số công tơ điện, kiểm tra việc ghi số công tơ điện.
Đang được EVN và các công ty con của EVN độc quyền, không ai có thể can thiệp.
Như tại các đơn vị điện lực thuộc Tổng công ty Điện lực miền Bắc.
Trong 2 tháng gần đây, mỗi tháng đã phát hiện hơn 2.000 khách hàng ghi nhầm chỉ số công tơ.
Công tơ cháy, kẹt trên tổng số 10,3 triệu công tơ thuộc quản lý của đơn vị.
Tuy hầu hết các trường hợp đã được phát hiện, sửa chỉ số trước khi phát hành hóa đơn.
Nhưng người dân vẫn không khỏi có tâm lý lo ngại.
Bên cạnh đó, các chuyên gia và EVN cũng đồng tình và khuyến nghị người dân.
Cùng giám sát việc ghi số điện hàng tháng hoặc theo dõi về tình hình tiêu thụ điện của mình.
Thông qua các ứng dụng, kênh thông tin của ngành điện.